Tin an ninh trật tự cập nhật, Công an thành phố Mỹ Tho vừa bắt giữ đối tượng Đinh Giang Tâm.
Sinh năm 1980, ngụ khóm Mỹ Thọ, phường Mỹ Quý, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Để điều tra xử lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 15 tháng 3, Tâm điều khiển xe máy đến cửa hàng gạo do anh Nguyễn Văn Liêm làm chủ.
Hỏi mua 2 tấn gạo với trị giá là 26 triệu đồng và yêu cầu anh Liêm giao đến cửa hàng gạo Quốc Quy.
Tại thành phố Mỹ Tho. Khi gạo mang đến địa điểm giao hàng sẽ thanh toán tiền.
Sau đó Tâm đến cửa hàng gạo Quốc Quy do anh Trần Quốc Quy làm chủ.
Trào bán 2 tấn gạo với giá 19 triệu đồng, anh Quy đồng ý.
Sau khi anh Liêm chở gạo tới giao cho anh Quy thì Tâm yêu cầu anh Liêm giao thêm 2 tấn gạo nữa.
Rồi sẽ thanh toán tiền một lần cả 4 tấn. Sau khi anh Quy thanh toán 19 triệu đồng.
Theo thỏa thuận ban đầu, Tâm lại chào mời anh Quy mua thêm 2 tấn gạo nữa.
Và chuyển tiền vào số tài khoản cho Tâm. Sau khi nhận gạo, anh Liêm tiếp tục đưa 2 tấn gạo còn lại đến giao.
Nhưng không liên lạc được với Tâm. Anh Liêm yêu cầu anh Quy nhận gạo và thanh toán tiền tổng cộng cả 4 tấn gạo.
Lúc này cả hai mới biết bị lừa nên trình báo công an.
Công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang mật phục bắt quả tang 12 phương tiện thủy, xà lan và ghe sắt.
Vận chuyển đất trái phép với số lượng lớn.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang 12 phương tiện thủy đang vận chuyển trái phép khoảng 733 mét.
Khối đất.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng của 12 phương tiện thủy trên không xuất trình được giấy phép khai thác đất.
Do cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp tại vị trí khai thác và không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Số lượng đất đang vận chuyển.
Qua làm việc, bước đầu các thuyền trưởng khai nhận số lượng đất trên được khai thác, vận chuyển từ tỉnh Kiên Giang.
Về huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, giao cho các lò gạch.
Liên quan đến vụ việc xảy ra tại xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình.
Tòa nhân dân huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã xét xử lưu động vụ chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, do không còn được hưởng chính sách hỗ trợ vùng 3 nên một số đối tượng đã lôi kéo kích động.
Ép buộc người dân thôn bản Phải tham gia tụ tập khiếu kiện gây mất an ninh trật tự ở trụ sở chính quyền các cấp.
Trong đó có vụ gây dối trật tự công cộng tại cổng trụ sở công an huyện vào ngày 25 tháng 8 năm 2021.
Trong khi thi hành lệnh bắt các đối tượng tại thôn Bản Phải về hành vi gây dối trật tự công cộng để phục vụ điều tra.
Đối tượng Trần Văn Thu và Chu Thị Huyền có hành vi cản trở, chống đối lực lượng làm nhiệm vụ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Văn Thu 10 tháng tù giam, Chu Thị Huyền 12 tháng tù giam.
Gây ra nhiều vụ cướp giật tài sản trên địa bàn, Trần Minh Thế vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam.
Bước đầu Thế khai nhận gây ra 5 vụ cướp giật dây chuyền vàng của phụ nữ đi đường.
Đối tượng Thế nhắm đến là những người phụ nữ điều khiển xe mô tô đi trên đường có đeo dây chuyền vàng sơ hở.
Vụ gần đây nhất là khoảng 7 giờ 30 phút ngày 8 tháng 5 tại đường Phan Bội Châu.
Thế điều khiển xe mô tô từ phía sau vượt lên, áp sát, ra tay cướp giật sợi dây chuyền vàng của một người phụ nữ và mang đi bán với số tiền là 7,4 triệu đồng.
Thế là đối tượng đã có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Đến 18 giờ tối qua 13 tháng 5, lực lượng chức năng xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước phối hợp với người dân địa phương.
Đã tìm thấy và trục vớt thành công thi thể của một trong hai nam sinh lớp 9 bị đuối nước mất tích trong lúc câu cá tại kênh Suối Giai vào chiều cùng ngày.
Nạn nhân được tìm thấy là em Tô Trọng Nghĩa, là học sinh lớp 9.
Trước đó vào chiều cùng ngày, ba học sinh lớp 9 gồm Tô Trọng Nghĩa, Nguyễn Văn Sự và một nam sinh khác rủ nhau đi câu cá.
Đến khoảng 16 giờ 30 phút, trong lúc.
Thả câu, nam sinh đi cùng phát hiện Nghĩa và Sự bất ngờ chìm xuống kênh nước sâu hơn 4 mét nên hoảng hốt chạy lên bờ kêu cứu.
Nhận được tin báo, chính quyền địa phương xã Tân Lập đã điều động toàn bộ lực lượng dân quân, công an xã.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với người dân triển khai tìm kiếm, trục vớt thi thể hai nam sinh.
Đến 18 giờ tối, lực lượng chức năng đã tìm thấy và trục vớt thành công thi thể của em Nghĩa.
Hiện các lực lượng địa phương đang tích cực mở rộng địa bàn tìm kiếm em Sự.
Thưa quý vị khán giả, thời gian gần đây, một số ngân hàng đã đưa ra thông báo về việc tạm dừng cấp tín dụng với bất động sản.
Siết chặt tín dụng trong lĩnh vực này.
Trước diễn biến thị trường nhà đất vốn được cho là tăng nhiệt quá nóng như hiện nay.
Thì việc kiểm soát vốn cho đầu tư lĩnh vực này được xem là một giải pháp hiệu quả.
Giúp hạn chế tình trạng đầu cơ, thổi giá, bong bóng.
Tuy nhiên thì bên cạnh đó cũng có không ít lo ngại về các tác dụng ngược sau khi kiểm soát tín dụng bất động sản thiếu hợp lý.
Và nội dung này sẽ được bàn đến trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Mới đây, ngân hàng Sacombank đã thông báo không cấp tín dụng đối với lĩnh vực bất động sản.
Ngoại trừ cho vay đối với cán bộ công nhân viên và người mua, xây, sửa bất động sản để ở.
Ngân hàng này cũng không thực hiện huy động, cho vay cầm cố sổ cùng lúc.
Thông báo được áp dụng đến hết tháng 6 năm nay.
Trước đó cũng đã có ngân hàng tạm dừng giải ngân khoản vay mua bất động sản. Cái việc siết cái tín dụng vào bất động sản này, nó góp phần thanh lọc các cái nhà đầu tư để mà gạt bỏ những cái nhà đầu tư chụp giật. Cái việc mà gạt được các cái nhà đầu tư chụp giật nó cũng tạo ra một cái cơ hội, đó là các cái hoạt động kinh doanh bất động sản nó sẽ đi vào nền nếp.
Theo các chuyên gia, việc đẩy mạnh siết tín dụng chảy vào lĩnh vực bất động sản.
Ngoài mục đích để ngăn chặn bong bóng đổ vỡ, còn có mục tiêu kéo giảm giá nhà, hạn chế sốt đất, đưa đất về giá trị thực.
Tuy nhiên, các chuyên gia kinh tế và các doanh nghiệp lại lo ngại việc này có thể sẽ có tác dụng ngược.
Nếu tín dụng bị khóa đột ngột, nhiều dự án dở dang sẽ gặp khó khăn, doanh nghiệp không trả được nợ vay.
Ngân hàng lại đối diện với nguy cơ nợ xấu, người có nhu cầu mua nhà cũng gặp khó khăn. Những cái người mà mua nhà thật ý, thì họ thường.
Cũng chỉ tích cóp được một số tiền thôi, họ phải vay để mà họ mua nhà. Nhưng bây giờ rõ ràng là không bị siết chặt, họ không được vay nữa. Và đặc biệt là chúng ta thấy rằng là một trong những cái chủ thể mà không được ngân hàng cho vay đó, đó là những cái người mà vay lấy đúng các cái bất động sản ra làm cái tài sản đảm bảo thì không được vay nữa. Và như vậy thì trở thành là những cái người mua nhà sẽ rất khó.
Và rõ ràng đây là cái điều mà chúng ta cần phải xem xét.
Để vừa kiểm soát rủi ro và vừa khơi thông dòng vốn, việc siết tín dụng cần thực hiện một cách thận trọng, có lộ trình và chọn lọc phù hợp.
Vâng, thực tế thì việc kiểm soát chặt không có nghĩa là dòng tiền không vào bất động sản nữa.
Mà chỉ hạn chế vào những phân khúc đầu cơ rủi ro.
Còn bất động sản phục vụ cho nhu cầu để ở của người.
Dân cho nhà ở xã hội thì các ngân hàng vẫn sẽ cho vay.
Theo Ngân hàng Nhà nước, Bộ Xây dựng, nguồn vốn tín dụng bất động sản hết quý 1 tăng khoảng 2,4% so với đầu năm.
Tổng dư nợ tín dụng bất động sản khoảng 2,23 triệu tỷ đồng, chiếm khoảng 20% tổng dư nợ của nền kinh tế.
Trong đó, cho vay nhà ở ước đạt 65%, tương đương với 1,45 triệu tỷ đồng.
Còn lại là tín dụng kinh doanh bất động sản chiếm khoảng 35%.
tương đương với một bốn mươi năm triệu tỷ đồng
tám triệu tỷ đồng.
Thị trường bất động sản có liên quan và tác động tới nhiều thị trường khác.
Do đó, để thị trường này phát triển lành mạnh, bền vững, đáp ứng nhu cầu của người dân.
Góp phần vào ổn định an ninh kinh tế xã hội, việc siết tín dụng cần được thực hiện theo hướng nắn dòng vốn.
Chứ không làm nghẽn, kiểm soát rủi ro, nhưng vẫn khơi thông dòng vốn để tạo động lực cho sự phát triển.
Vâng, và để làm rõ hơn về nội dung này.
Thì biên tập viên Bùi Thảo của Vấn đề và Chính sách hôm nay sẽ có cuộc trao đổi ngắn với ông Nguyễn Văn Đính.
Phó Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trước tiên xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, việc siết chặt tín dụng với bất động sản được xem là một trong những giải pháp.
Có tác động tích cực lên thị trường bất động sản đang được xem là nóng lên hiện nay.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng nên thực hiện như thế nào cho hợp lý.
Tránh sốc thị trường bất động sản cũng như là làm ảnh hưởng đến các thị trường khác có liên quan. Các cái dự án bất động sản ở Việt Nam hiện nay đang đóng góp, đang.
Cung và cầu thì lúc đó nó sẽ tạo ra một cái thị trường hoàn hảo. Một lần nữa xin cảm ơn ông.